Tin an ninh trật tự cập nhật, một đường dây cho vay lãi nặng qua app và đòi nợ thuê có quy mô xuyên quốc gia liên quan gần 300 đối tượng.
Trong đó có các đối tượng là người nước ngoài, vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Theo hình thức này, người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân và thế chấp bằng danh bạ điện thoại là có thể vay số tiền từ 2 cho đến 30 triệu đồng.
Mà không cần gặp mặt hay ký kết bất kỳ một giấy tờ vay nợ nào.
Khi người vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ nhắn tin, gọi điện, đe dọa, khủng bố tinh thần từ người vay cho đến người thân.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của người vay rồi tung lên mạng xã hội nhằm bôi nhọ uy tín, hạ danh dự, làm nhục để thúc ép người vay phải trả tiền, gây bức xúc trong dư luận.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào đầu giờ chiều ngày hôm qua tại công ty Mai Wu Trang Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trảng Nhật, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Chín xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh và thành phố Đà Nẵng đã được triển khai đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa bùng lên vào khoảng 13 giờ chiều ngày 25 tháng 5. Ngay sau khi phát hiện đám cháy, gần 1.000 công nhân đã được sơ tán khẩn trương ra khỏi vùng nguy hiểm.
Do bên trong xưởng có nhiều đồ đạc, vật dụng may và dễ cháy nên đám cháy đã nhanh chóng lan rộng trên diện tích 3.000 m hai.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người, nguyên nhân ban đầu có thể là do chập điện.
Đối tượng Nguyễn Văn Long, chú huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là chính bố đẻ của Long.
Ngày 23 tháng 5, Long đi ra bờ suối uống rượu và bị bố đẻ là Nguyễn Văn Loan dùng dây thừng buộc vào người để kéo về nhà.
Sau đó Long tự cởi dây thừng, lấy gậy gỗ đập nhiều nhát vào đầu ông Loan, sau đó lấy một khối bê tông tiếp tục thả vào đầu khiến ông Loan tử vong.
Phát hiện vụ việc, hai người hàng xóm cũng bị Long cầm gậy đuổi đánh. Công an xã và quần chúng nhân dân đã khống chế được Long ngay sau đó.
Theo kết quả xác minh ban đầu, đối tượng Long có dấu hiệu mắc bệnh tâm thần.
Cùng với hành vi giết người, hai đối tượng Nguyễn Thuận Hòa và Trần Văn Tính cùng chú huyện Châu Thành vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Tây Ninh tạm giữ. Nạn nhân là Nguyễn Duy Khang ở xã Bình Minh, thành phố.
Ninh. Ngày 21 tháng 5, nhóm của Tính, Hòa và 11 người bạn khác đến khu du lịch Long Điền Sơn chơi và xảy ra mâu thuẫn, ẩu đả với nhóm của Nguyễn Duy Khang gồm 7 người.
Do bị Duy Khang lao vào đạp đánh nên Hòa Tính dùng dao đâm nhiều nhát vào người Duy Khang khiến nạn nhân tử vong trên đường đến bệnh viện.
Chiều tối ngày hôm qua, một sự cố rơi thang máy xảy ra tại một căn nhà 7 tầng một tum trong ngõ ở phố Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội.
khiến hai công nhân bị bệnh
Công nhân thiệt mạng, công trình này đang trong quá trình cải tạo sửa chữa.
Thông tin từ Công an quận Ba Đình, hai người tử nạn là do trượt cáp trong quá trình sửa chữa thang máy.
Một nạn nhân 38 tuổi ngã trên nóc cabin thang máy, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nạn nhân còn lại 27 tuổi tử vong tại hiện trường, kẹt lại dưới hố pít của thang máy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai sử dụng các phương tiện đặc trùng.
Để nâng cabin thang máy, tạo khoảng không để cán bộ chiến sĩ tiếp cận và đưa các nạn nhân ra bên ngoài.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra.
Liên quan đến vụ phá rừng tự nhiên được giao quản lý lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk.
Ông Đặng Công Tạo, Chủ tịch UBND xã Yatomot, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Tập thể ubnd xã đã tổ chức họp kiểm điểm trách nhiệm trong vụ việc trên và ông tự nhận hình thức cách chức.
Theo đó, năm 2020, xã này được UBND huyện Ea Súp giao.
Quản lý hơn 953 hectare đất rừng và đất lâm nghiệp tại tiểu khu 205.
Cùng thời điểm trên, UBND tỉnh Đắk Lắk cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn đất vàng Ban Mê khảo sát lập dự án.
Trong lúc đang khảo sát thì phát hiện vụ phá rừng lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định có hơn 382 ha rừng bị phá thuộc tiểu khu 205.
Do Ủy ban nhân dân xã Yatomot quản lý.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố, bắt tạm giam 28 đối tượng để điều tra về hành vi hủy hoại rừng.
Ubnd phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa cưỡng chế 20 công trình xây dựng trái phép quy mô lớn trên địa bàn phường.
Lực lượng chức năng đã cưỡng chế hai căn nhà có kết cấu kiên cố với quy mô một tầng trệt và một tầng lầu của hai hộ dân ở khu phố 3 phường Trảng Dài.
Đây là các công trình xây dựng trái phép trên đất không phù hợp với quy hoạch.
Trước đó, UBND phường Trảng Dài cũng tổ chức tháo dỡ cưỡng chế đối với 18 công trình nhà ở xây dựng trái phép tại phường Trảng Dài.
Quý vị, việc xây dựng dự án luật cảnh sát cơ động hướng tới mục đích thể chế hóa đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới, hoàn thiện hệ thống pháp luật về cảnh sát cơ động.
Luật hóa những quy định liên quan đến quyền con người, quyền công dân, thiết lập cơ sở pháp lý đầy đủ.
Vững chắc cho tổ chức và hoạt động của cảnh sát cơ động, phù hợp với quy định của hệ thống pháp luật Việt Nam.
Đáp ứng vai trò là lực lượng chuyên trách nòng cốt, thực hiện biện pháp vũ trang trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Và dự án luật cảnh sát cơ động đang nhận được sự đồng tình, ủng hộ của dư luận xã hội.
Pháp lệnh Cảnh sát cơ động 2013 sau gần 10 năm có hiệu lực đã bộc lộ một số hạn chế bất cập.
Đặc biệt trong tình hình mới, khi tình hình diễn biến hoạt động của các loại tội phạm ngày càng phức tạp.
Đã và đang đặt ra những yêu cầu mới cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Trên cơ sở thực tiễn, Bộ Công an đã xây dựng dự án luật cảnh sát cơ động. Chúng ta thấy rằng là trong.
Thực tế hiện nay do rất nhiều các yêu cầu của cái việc bảo đảm an ninh trật tự cũng như là bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, cho nên cái việc ban hành cái luật cảnh sát cơ động, nâng từ cái pháp lệnh cảnh sát cơ động lên đó là hoàn toàn cấp thiết.
Để làm sao đáp ứng yêu cầu xây dựng một lực lượng cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời nữa, trang bị cho họ những cái hành lang pháp lý rất rõ ràng, thống nhất với các quy định pháp luật khác.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã xác định cảnh sát cơ động là một trong những lực lượng ưu tiên hiện đại hóa.
Chính phủ cũng đã ban hành quyết định duyệt đề án hiện đại hóa lực lượng cảnh sát cơ động.
Đến năm 2025, tầm nhìn năm 2030, việc xây dựng luật cảnh sát cơ động là một bước quan trọng.
Để thể chế hóa các chủ trương, quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước nhằm xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Các loại tội phạm trong giai đoạn hiện nay nó cũng đã có nhiều những cái thay đổi.
Nên đây là một cái nhu cầu là nó tất yếu do sự biến động của trên cả tình hình thế giới và tình hình trong nước.
Và đặc biệt là diễn biến của các loại tội phạm, các cái hành vi chống đối lại Đảng, Nhà nước, xã hội.
Cho nên là cần phải nâng lên, bởi vì pháp lệnh là do Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành.
Luật là do Quốc hội ban hành.
Thì nếu mà được điều chỉnh ở cấp độ càng cao thì càng thuận lợi cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động bao gồm 5 chương và 30 điều.
Trong đó đã xác định rõ vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Bổ sung thêm một số quy định về.
Tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động. Về đầu tư trang thiết bị, thành lập thêm một số lực lượng mới.
Điều này nhằm đáp ứng việc xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động phù hợp với đặc thù và yêu cầu tình hình mới.
Cơ động là lực lượng chống khủng bố, bảo đảm an ninh trật tự, chống bạo loạn.
Thì đây là một lực lượng có thể nói là một lực lượng nòng cốt quan trọng nhất của công an.
Chỗ đó chúng ta không thể nói là vì tiết kiệm mà chúng ta trang.
Không trang bị cho họ tàu bay, tàu thủy.
Nếu họ ngăn chặn được những vụ khủng bố, bạo loạn, đảm bảo trật tự an ninh quốc gia.
Thì không thể đo đếm được bằng tiền.
Vâng, thưa quý vị, dự thảo luật cảnh sát cơ động được kỳ vọng là sẽ tháo gỡ những khó khăn và bất cập.
Của pháp luật hiện hành về cảnh sát cơ động và là cơ sở pháp lý vững chắc.
Để cảnh sát cơ động thực hiện tốt chức năng là lực lượng chuyên trách nòng cốt trong thực hiện bảo pháp biện pháp.
Vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Vậy cụ thể, dự thảo luật cảnh sát cơ động sẽ có những tác động như thế nào?
đối với hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động.
Những vấn đề đang đặt ra trong thực tiễn là gì?
Khách mời trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Đức.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội sẽ có những phân tích cụ thể.
Đầu tiên xin được cảm ơn.
Ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, trên cơ sở mà chúng ta xây dựng luật cảnh sát cơ động phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Thì qua các hoạt động đánh giá, thẩm tra cũng như là xem xét đối với lại là dự án luật này.
Thì đã có những điểm mới bổ sung như thế nào ạ?
Cơ bản thì các cái luật này là dựa trên cái nền tảng của cái pháp lệnh cảnh sát cơ động hiện hành.
Tuy nhiên thì cũng sẽ có một số cái điểm mới.
Ví dụ như là đã xác định rõ vị trí và chức năng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong hệ thống của lực lượng công an nhân dân và lực lượng vũ trang.
Thứ hai nữa là đã quy định rất rõ về các cái nhiệm vụ cụ thể.
Và nâng và trang bị cho lực lượng cảnh sát cơ động này những cái vũ khí.
Rồi là phương tiện để phục vụ cho cái yêu cầu của thực tiễn đặt ra.
Ví dụ là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động là được phép là sử dụng máy bay.
Trực thăng để phục vụ cho công tác chiến đấu, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh trật tự.
Rồi là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động là được làm những cái nhiệm vụ cơ bản.
Trong vấn đề đấu tranh phòng chống khủng bố và bạo loạn.
Rồi là quy định cho lực lượng cảnh sát cơ động là được tham gia vào các chương trình đào tạo.
Rồi hợp tác quốc tế.
Đấy là nó phù hợp với các cái xu thế của thời đại và trong cái thực tế hiện nay.
Vâng thưa ông, dự kiến thì trong kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Thì dự án luật cảnh sát cơ động sẽ được xem xét và thông qua.
Vậy thì trên thực tế thì nếu chúng ta thông qua dự án luật này.
Thì sẽ tạo ra những bước chuyển như thế nào đối với lực lượng cảnh sát cơ động ạ?
Tôi tin rằng sau khi cái dự thảo luật được ban hành và được thông qua.
Thì khi bắt đầu có hiệu lực thi hành thì sẽ giúp cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Sẽ có được củng cố rõ ràng hơn về địa vị pháp lý của cảnh sát cơ động.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Và cái quan trọng nhất là họ là lực lượng nòng cốt sử dụng biện pháp vũ trang.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của mình.
Bởi vì là khi sử dụng biện pháp vũ trang rất dễ đụng chạm đến các quyền và lợi ích của con người.
Và đặc biệt là đến tính mạng sức khỏe của con người.
Cho nên là nó sẽ có một cái giới hành lang để giới hạn cho cảnh sát cơ động biết sử dụng ở mức độ nào.
Theo quy định của pháp luật.
Có một quy định rất rõ ràng về cảnh sát cơ động khi thực hiện những nhiệm vụ.
Mà được coi đó là biện pháp vũ trang là nòng cốt.
Nó sẽ có những cái điểm giao thoa chồng lấn lên các cái nhiệm vụ của các lực lượng khác.
Trong công an và quân đội.
Thì nó cũng có những cái hành lang pháp lý rất rõ là cái nhiệm vụ nào, thời điểm nào.
Thì cảnh sát cơ động sẽ.
Là chủ trì và thời điểm nào, nhiệm vụ nào.
Thì cảnh sát cơ động sẽ với vai trò là phối hợp với các lực lượng khác.
Như vậy là sẽ dẫn đến việc là gì?
Các lực lượng sẽ thống nhất thực hiện cái nhiệm vụ.
Mà không dẫn đến sự chồng chéo hay là bỏ lọt cái địa bàn.
Thứ ba nữa là vấn đề đảm bảo được cái chế độ chính sách.
Cho cán bộ chiến sĩ và để cho họ có một cái động lực và yên tâm phấn đấu.
Và thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Cũng như là quy định rất rõ về cái trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Trong quá trình cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ.
Thì phải có trách nhiệm pháp lý như thế nào.
Và nghĩa vụ pháp lý ra sao.
Để phục vụ cái việc là cho cảnh sát cơ động.
Cùng là trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Đấy là tôi cho rằng đấy là những cái điểm rất là mới, rất quan trọng.
Mà nó sẽ giúp cho cái việc cái luật này.
Sẽ đi vào cuộc sống và nó sẽ sát với thực tế cuộc sống hơn.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng, cụ thể hóa để luật đi vào cuộc sống, phát huy hiệu quả.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế, xã hội, hội nhập và đối ngoại của đất nước.
Dự kiến trong khuôn khổ của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
quốc hội sẽ xem xét và cho ý kiến thông qua luật cảnh sát cơ động